Hội nghị trực tuyến quan chức cấp cao năng lượng ASEAN lần thứ 38 đã diễn ra tại Hà Nội.
Tham dự hội nghị có trưởng đoàn của các nước ASEAN, đại diện Ban thư ký ASEAN, Trung tâm Năng lượng ASEAN.
Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA, Cơ quan Năng lượng Tái tạo Quốc tế IRENA và các nước đối tác.
Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Úc và New Zealand, Ấn Độ, Liên bang Nga, Hoa Kỳ, Liên minh châu Âu.
Hội nghị SOM ASEAN 38 lần này nằm trong loạt các hội nghị quan chức cao cấp và kết quả sẽ được báo cáo.
Lên cấp bộ trưởng tại hội nghị các bộ trưởng năng lượng ASEAN lần thứ 38 dự kiến được tổ chức vào tháng 11 năm 2000.
Nội dung chính của hội nghị này là xem xét kết quả thực hiện kế hoạch hành động ASEAN về năng lượng.
APEC 2016-2025 giai đoạn 1 2016-2020, hợp tác.
Với đối tác đối thoại và các tổ chức quốc tế, cập nhật các vấn đề ưu tiên năm 2020 trong lĩnh vực năng lượng ASEAN.
Và các nội dung chuẩn bị cho Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN lần thứ 38 và hội nghị liên quan sẽ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 6 tháng 11 năm 2000.
Hội nghị thống nhất các nội dung chính hợp tác năng lượng ASEAN năm 2020, trong đó tiếp tục triển khai các nội dung công việc.
Trong khuôn khổ hợp tác ASEAN, trong các mạng lưới và cơ quan chuyên ngành.
Phối hợp với các nước thành viên, các tổ chức quốc tế triển khai 8 ưu tiên hợp tác năng lượng ASEAN năm 2020.